Thưa quý vị, chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân đến Việt Nam trong 2 ngày vừa qua.
Đã trở thành thông tin thu hút sự chú ý lớn của công chúng, được chia sẻ cập nhật thường xuyên trên truyền thông cũng như trên nền tảng mạng xã hội.
Trong đó rất nhiều những hình ảnh ấn tượng về hoạt động của các nhà lãnh đạo đã liên tục được cư dân mạng chia sẻ và bình luận.
Thông qua đó cho thấy mối quan hệ hai nước ngày càng thắt chặt, gắn bó, phát triển bền vững, thiết thực.
Trên mạng xã hội, đông đảo cư dân mạng đã chia sẻ cảm xúc của mình về chuyến thăm đặc biệt này.
Chuyến thăm đã kết thúc tốt đẹp, nâng cao tình hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Hợp tác, hữu nghị và phát triển, đôi bên cùng có lợi.
Chúc mừng mối quan hệ tốt đẹp Việt Nam Trung Quốc, thúc đẩy hợp tác kinh tế cả hai nước.
Đông đảo cư dân mạng đã gửi những lời chúc mừng.
Và bày tỏ cảm xúc của mình khi theo dõi hoạt động, thông tin của chuyến thăm đặc biệt này.
Trong đó, những hình ảnh ấn tượng tại lễ đón cấp nhà nước Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Được tổ chức tại Phủ Chủ tịch với các nghi thức trang trọng nhất do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì đã được nhiều cư dân mạng chia sẻ.
Năm 2008, Việt Nam Trung Quốc thiết lập khuôn khổ quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Và cho đến nay, quan hệ hai bên.

Đây cũng là chuyến thăm thứ ba tới Việt Nam trong 8 năm qua của Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Vì vậy, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng mong muốn những lợi thế này sẽ tiếp tục được phát huy qua chuyến thăm ý nghĩa này.
Những giá trị cốt lõi: thân thiết, hài hòa, tin cậy, chân thành.
Rất mong quan hệ hai nước luôn đạt mức cao nhất các giá trị đó.
Hòa bình hữu nghị, tôn trọng lẫn nhau và cùng nhau phát triển.
Chúc cho tình hữu nghị của hai nước mãi bền chặt trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau.
Cùng với hoạt động của các nhà lãnh đạo, thì những hoạt động bên lề của chuyến thăm cũng đã nhận được nhiều sự chia sẻ, bình luận của cư dân mạng.
Hoạt động tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam, chương trình giao lưu với sinh viên Đại học Quốc gia Hà Nội.
Bên cạnh đó, sự đón tiếp nồng hậu, chu đáo và trọng thị của Việt Nam đã một lần nữa gây ấn tượng về hình ảnh một đất nước Việt Nam vừa gìn giữ được truyền thống, vừa không ngừng đổi mới, sáng tạo, hội nhập quốc tế. Kết thúc chuyến thăm, Việt Nam Trung Quốc đã ra tuyên bố chung.
Về việc tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai có ý nghĩa chiến lược, nỗ lực vì.